Hai đối tượng nữa có nguy cơ cao trong cái dịch bệnh lần này đó là những người cao tuổi và những người có bệnh lý nền đấy ạ.
Thì không biết là với những cái đối tượng như thế này thì cần phải chú ý điều gì để tăng cường hệ miễn dịch ạ?
Vâng, đối với những người cao tuổi, với người bệnh lý nền thì chúng ta thấy rõ rồi, những người cao tuổi.
Hệ thống hormone suy giảm, cơ thể sau nhiều năm tháng thì những cái lượng mà các cái tế bào trẻ trung sung sức.
Thì cũng đã bắt đầu giảm xuống rồi, đặc biệt là giảm cái số lượng các cái tế bào gốc.
Cho nên là đối với những người cao tuổi thì sức đề kháng đã kém thì cũng cần phải hết sức là lưu ý.
Và đặc biệt là đối với những người mà đã cao tuổi lại còn trên một bệnh lý nền.
Và cái bệnh lý của chúng ta hiện nay rất là phổ biến đó là tăng huyết áp, tim mạch này, đái đường này, những bệnh lý về gan, về thận.
Khá là nhiều, chúng ta có thể nghe thấy mỗi một tin mỗi một ngày, cũng rất là xin lỗi là những bệnh nhân mà tử vong của chúng ta.
Vì Covid-19 thì thường là trên những bệnh lý nền, rất là nhiều bệnh nhân bị suy thận.
Rồi là những bệnh nhân về bệnh.
Tim mạch trên những cái đột quỵ cũ mà để lại di chứng đấy.
Thì làm cho cái sức đề kháng nó cũng kém đi.
Thì đối với những đối tượng này thì chúng ta cần phải quan tâm hơn nữa.
Thì tôi nghĩ rằng cái phần quan tâm ở đây thì không chỉ là đối với về cái chế độ dinh dưỡng.
Và cũng rất cần là ngoài cái chế độ dinh dưỡng hợp lý ra.
Thì cái việc bổ sung thêm các cái thực phẩm mà được tăng cường các cái vi chất dinh dưỡng.
Hoặc là những cái sản phẩm đặc biệt hơn.
Để hỗ trợ cho những người mà vốn đã.
Cái khả năng miễn dịch kém.
Vốn đã có những cái bệnh lý nền.
Thì được tăng cường ưu tiên hơn so với những người còn đang sung sức.
Để giúp cho họ có thể có được sức đề kháng tốt nhất trong cái mùa dịch Covid như thế này.
Ví dụ như là thường xuyên là sử dụng các cái thực phẩm.
Mà ví dụ thực phẩm mà nhiều vi chất.
Như là các cái quả chín rồi rau xanh cũng cần được chú ý.
Rồi protein thì phải chọn protein chất lượng.
Như là đến từ là cá này, đến từ trứng này.
Đến từ thịt này.
Rồi sữa nữa.
Thì cũng là một cái nguồn cung cấp protein rồi.
Rồi những các cái loại hạt.
Đối với người có tuổi thì cũng hết sức là cần thiết.
Bởi vì các loại hạt không chỉ cung cấp protein.
Mà còn cung cấp các cái flavonoid.
Những cái chất hóa thực vật.
Giúp cho người cao tuổi có được cái sức đề kháng tốt hơn.
Thì ngoài cái phần mà chế độ dinh dưỡng như vậy.
Thì cũng cần duy trì một cái chế độ tập luyện, luyện tập thường xuyên.
Để mà duy trì một cái sự dẻo.
Cái sức đề kháng của.
Cơ thể được tốt.
Người cao tuổi rất là khó ngủ.
Thường là giấc ngủ thì đến sớm.
Người ta chưa ngủ thì người cao tuổi đã ngủ rồi.
Người chưa dậy thì người cao tuổi đã dậy rồi.
Thì nó cũng đem đến một cái thay đổi về sinh lý.
Đấy cũng là bình thường.
Thì cố gắng làm sao chúng ta duy trì được.
Một cái giấc ngủ sâu.
Để mà giúp cho trong quá trình ngủ như vậy.
Thì cái thời gian ngủ có ngắn hơn.
Nhưng chúng ta ngủ sâu hơn.
Thì sẽ đem đến một cái sự tái tạo.
Cho hệ thống miễn dịch được tốt nhất.
Và đối với người cao tuổi.
Thì chúng tôi cũng rất mong là chúng ta.
Nhất là trong cái thời điểm dịch bệnh như thế này.
Thì càng cái việc kiểm soát các bệnh lý nền.
Vốn có của mình rồi.
Ví dụ như huyết áp thì đừng quên uống thuốc.
Tim mạch, đừng quên uống thuốc.
Đặt stent thì đừng quên thuốc chống đông.
Thế rồi là những người bị suy giãn tĩnh mạch.
Thì cũng đừng có.
Để cho bệnh nặng thêm.
Rồi những người đái tháo đường.
Thì ngoài cái chế độ ăn uống bình thường.
Thì cũng cần duy trì.
Cái chế độ thuốc đều đặn theo y lệnh của bác sĩ.
Cũng là một cái điều rất tốt để.
Cho chúng ta kiểm soát bệnh lý nền.
Chúng ta có được một sức đề kháng tốt hơn.